Ngay sau khi kết thúc chuyến đi tham dự lễ viếng chính thức lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro tại Cuba.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã có cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 tại quận Ninh Kiều và quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp, các cử tri đánh giá cao kết quả kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đặc biệt là phiên chất vấn, trả lời chất vấn có nhiều đổi mới, đáp ứng kỳ vọng của người dân.
Đồng thời kiến nghị một số vấn đề mà cử tri quan tâm như việc nợ công, nợ xấu tăng cao, đầu tư công không hiệu quả.
Nhiều công trình gây thất thoát, lãng phí, tham nhũng, tài sản công giá trị lớn nhưng việc quản lý sử dụng chưa chặt chẽ.
Bị lạm dụng gây lãng phí. Hiệu lực hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng lãng phí chưa cao.
Tội phạm ma túy, bạo lực học đường có xu hướng gia tăng.
Cử tri cũng kiến nghị Đảng, Nhà nước và Quốc hội tăng cường đầu tư nhiều hơn nữa cho việc phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Gắn với tái cơ cấu nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới, sớm xây dựng thương hiệu gạo quốc gia để tăng tính cạnh tranh của hạt gạo Việt Nam.
Có giải pháp giải quyết việc làm cho sinh viên mới ra trường.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh và ghi nhận những ý kiến rất chất lượng.
Đóng góp vì sự phát triển của đất nước của cử tri. Những ý kiến này sẽ được tổng hợp để gửi tới các cơ quan chức năng giải quyết.